Gần 2.400 lao động đầu tiên trên cả nước vừa được nhận khoản lương hỗ trợ những tháng bị ngừng việc do ảnh hưởng dịch bệnh COVID-19 từ gói hỗ trợ của chính phủ.
Đây là đợt giải ngân cho doanh nghiệp vay trả lương cho người lao động đầu tiên mà Ngân hàng Chính sách Xã hội thực hiện sau khi gói hỗ trợ 16.000 tỷ được nới lỏng các điều kiện cho vay.
Theo số liệu từ Ngân hàng Chính sách Xã hội, tính đến hết ngày 20 tháng 11, gói hỗ trợ 16.000 tỷ đồng đã được giải ngân đợt đầu tiên với tổng số tiền trên 11 tỷ đồng cho 60 doanh nghiệp, hỗ trợ được cho khoảng 2.400 lao động.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đang tiếp tục chủ động tiếp cận các doanh nghiệp thông qua các kênh thông tin truyền thông và cả cho nhân viên tín dụng tìm gặp gỡ trực tiếp các đối tượng doanh nghiệp, người sử dụng lao động có nhu cầu vay vốn.
Hiện tại, ngân hàng đã rà soát nhu cầu của 30.000 doanh nghiệp trên cả nước.
Và đang tiếp tục thông tin đến doanh nghiệp và người sử dụng lao động để không bỏ sót đối tượng cần hỗ trợ.